Thưa quý vị, nhạc sĩ Phạm Duy đã để lại cho nền nghệ thuật nước nhà một gia tài âm nhạc đồ sộ khoảng 2.000 tác phẩm.
Ở rất nhiều thể loại âm nhạc với rất nhiều chất liệu, trải dài suốt hơn nửa thế kỷ hoạt động sáng tác.
Nhằm lan tỏa giá trị văn hóa của các ca khúc của nhạc sĩ, vừa qua ca sĩ Diệu Hà đã đầu tư nhiều công sức và tâm huyết.
Thực hiện MV có chủ đề Tình ca, đồng thời công bố dự án âm nhạc về tình yêu với quê hương đất nước. Thông qua MV Tình ca, Diệu Hà đã kể câu chuyện gắn với thế hệ trẻ hôm nay. Mỗi người theo đuổi một ước mơ nhưng họ cùng chung tình yêu tiếng Việt, yêu quê hương đất nước và những ca từ của bài hát Tình ca như tiếng nước non.
Và hiện tại, xóa đi khoảng cách về thời gian, đưa ca khúc đến gần với thế hệ trẻ trong tình yêu nước non, tự hào về văn hóa lịch sử hào hùng của cha ông. Qua phần hòa âm phối khí của nhạc sĩ Nguyễn Hữu Vượng, MV Tình ca không chỉ góp thêm một thanh âm mới cho bản hòa ca nhiều màu sắc của âm nhạc Phạm Duy.
Mà còn góp thêm một tiếng nói yêu thương, tự hào của một người con nước Việt, lan tỏa tình yêu, niềm tự hào và khát vọng hòa bình, đoàn kết dân tộc.
Ngoài ra, Tình ca cũng là sản phẩm âm nhạc mở đầu cho dự án âm nhạc Phạm Duy mang tên Nghìn trùng xa cách của Diệu Hà.